Chỉ trong một đêm gây ra 4 vụ cướp tại các cửa hàng tiện lợi trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Nhưng cũng ngay trong buổi sáng cùng ngày, lực lượng cảnh sát hình sự công an quận Thanh Xuân.
Đã đấu tranh bắt giữ thành công đối tượng gây án.
Đây là lời cảnh tỉnh về công tác bảo vệ còn lỏng lẻo, sơ hở tại các cửa hàng tiện lợi.
Trong hoạt động kinh doanh, đặc biệt là kinh doanh về đêm.
Đây là đoạn hình ảnh từ camera cửa hàng tiện lợi trên phố Lương Thế Vinh.
Phường Trung Văn, quận Nam Từ Liêm ghi lại.
Thời điểm khoảng 3 giờ sáng ngày 10 tháng 1.
Nam thanh niên điều khiển xe máy, đội mũ bảo hiểm, bịt kín mặt vào cửa hàng tiện lợi.
Tại đây, đối tượng dùng dao nhọn đe dọa nhân viên bán hàng.
Yêu cầu mở két cướp tài sản rồi tẩu thoát.
Trên đường tẩu thoát từ cửa hàng này, đối tượng liên tiếp gây ra ba vụ cướp khác. Khi đi cướp thì em cũng chuẩn bị.
Đi qua cửa hàng siêu cây.
Một hai vòng để em ngắm nghía.
Xong bắt đầu em đi lên qua đấy 300 mét thì em mới thấy có cái quán phở ở đấy.
Thì em vào, em thấy không có ai đấy thì em vào em lấy con dao.
Xong em quay lại cái cửa hàng kia.
Em chọn cửa hàng ban đêm là vì có mỗi hai nhân viên bán hàng, không có bảo vệ.
Thì lúc đấy là em nghĩ vào là lúc đấy chỉ có.
Em nghĩ là chỉ có sinh viên bán hàng thì lúc đấy em vào đe dọa thì không sợ chống trả.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát hình sự công an quận Thanh Xuân đã khẩn trương vào cuộc, tiến hành điều tra truy xét.
Ngay trong buổi sáng cùng ngày, các trinh sát đã xác định được đối tượng gây án là Đặng Đình Tuyến.
Sinh năm 1991, chú xã Ngọc Hòa, huyện Trường Mỹ, thành phố Hà Nội.
Công an quận Thanh Xuân xác định trong vòng chưa đầy 2 tiếng.
Tuyến đã gây ra 4 vụ cướp, lấy đi hơn 15 triệu đồng và ba điện thoại.
Ngoài ra, Tuyến còn khai nhận đã thực hiện một vụ cướp và một vụ trộm cắp tài sản khác trên địa bàn quận Thanh Xuân.
Qua cái việc mà bắt giữ đối tượng và qua những cái lời khai của đối tượng cũng như là thu thập tài liệu ở cái hiện trường.
Thì thấy rằng các đối tượng gây án là một là về cái nhân thân đối tượng thì là đã có tiền án tiền sự.
Thứ hai nữa là có tiền sử sử dụng về ma túy đá, nên có biểu hiện của cái việc mà ngáo.
Chính vì vậy là đối tượng sử dụng hung khí là.
Loại dao bầu, cái việc mà đối tượng gây án nếu gặp sự chống cự của những nhân viên bán hàng.
Thì rất dễ gây ra là những cái hành vi mà giết cướp cũng như là những cái vụ trọng án xảy ra ở trên địa bàn.
Hàng loạt vụ cướp do đối tượng Đặng Đình Tuyến gây ra tiếp tục cho thấy công tác phòng ngừa.
Bảo đảm an ninh tại các cửa hàng tiện ích còn lòng lẻo và chưa được quan tâm đúng mức.
Các cửa hàng này đều hoạt động kinh doanh 24 trên 24 giờ.
Nhưng hầu hết là không có bảo vệ mà chỉ có nhân viên bán hàng.
Do đó các đối tượng dễ dàng thực hiện hành vi phạm tội. Riêng đối với cả các cửa hàng tiện lợi được bán hàng ban đêm là 24/24 thì hiện nay thì.
cơ hội này để chiều chuyện với việc gây án
Việc tổ chức điều tra truy xét và bắt giữ đối tượng chỉ sau vài giờ gây án.
Đã cho thấy tinh thần đấu tranh quyết liệt, hiệu quả với tội phạm của công an quận Thanh Xuân.
Đây cũng là tinh thần chung của lực lượng công an nhân dân trong đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm.
đảm bảo an toàn cho nhân dân đón tết nguyên đán quý mão hai nghìn hai mươi ba